Năm 2019, công tác chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi đã được Ban đại diện người cao tuổi tỉnh Hà Nam.
Cụ thể hóa trong các phong trào thi đua, nội dung phương thức hoạt động của hội người cao tuổi các cấp đã có nhiều đổi mới.
Các phong trào của hội người cao tuổi được các cấp hội chủ động sáng tạo, tổ chức nhiều hoạt động đa dạng, phong phú.
Thu hút đông đảo hội viên và các tầng lớp nhân dân tham gia.
Tỉnh Hà Nam hiện có hơn 138.000 người cao tuổi, trong đó có hơn 132.000 cụ tham gia sinh hoạt hội.
Ban đại diện Hội người cao tuổi tỉnh đã chỉ đạo các cơ sở hội thực hiện tốt việc quan tâm chăm lo về mọi mặt cho người cao tuổi.
Hiện 100% địa bàn khu dân cư có các câu lạc bộ văn hóa, thể dục thể thao dành cho người cao tuổi với trên 43.800 hội viên tham gia.
Chúng tôi là có một câu lạc bộ hoạt động thường xuyên hàng ngày.
Trong đó có bóng chuyền hơi.
Và thể dục thể thao có nghĩa là cầu lông và đi bộ.
Đấy, cái ý nghĩa của câu lạc bộ này dành cho chúng tôi rất thấy rằng rất có hiệu lực.
Một là rèn luyện sức khỏe cho người cao tuổi.
Cái thứ hai là cũng giáo dục cho cái lớp trẻ là có cái tinh thần thể dục thể thao để nối gót ông cha.
Phong trào thi đua tuổi cao gương sáng được các cấp hội người cao tuổi trong tỉnh triển khai hiệu quả.
Đặc biệt là phong trào nêu gương sáng phát triển kinh tế.

hiện toàn tỉnh có chín trăm tám mươi năm người cao tuổi làm chủ trang trại chủ doanh nghiệp
Người cao tuổi làm kinh tế giỏi.
Nêu gương sáng xây dựng gia đình thôn xóm, tổ dân phố văn hóa, xây dựng con người gia đình hiếu học.
Hoạt động ở các cái chi hội nó có cái mạnh để giúp cho ban chấp hành.
Tức là các cụ luôn luôn sát được nhau và chia từng tổ.
Thí dụ như có các cụ ốm đau, rồi gia đình có những cái chuyện con cháu vi phạm pháp luật.
Thì các cụ hội viên giáo dục con cháu là cái tác dụng gần nhất đối với người cao tuổi.
Ban đại diện người cao tuổi chúng tôi sẽ chủ động tiếp tục triển khai các nhóm giải pháp.
Những nhiệm vụ mà trên cơ sở chức năng nhiệm vụ của ngành.
Nhưng mà đồng thời thì cũng rất mong muốn là sự phối hợp của các ngành.
Ví dụ như ngành văn hóa, ngành y tế để tổ chức các hoạt động chương trình cụ thể.
Cho người cao tuổi ở dưới địa bàn cơ sở.
Thời gian tới, Hội người cao tuổi tỉnh Hà Nam tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua tuổi cao gương sáng.
Cuộc vận động toàn xã hội chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi.
Chỉ đạo xã phường thị trấn xây dựng quỹ chăm sóc phát huy vai trò người cao tuổi.
Vận động các tầng lớp nhân dân, các doanh nghiệp quan tâm chăm sóc, giúp đỡ người cao tuổi.
Cả về vật chất và tinh thần, động viên người cao tuổi thực hiện tốt các nhiệm vụ của địa phương.